Trong ngày 13 tháng 8, thành phố Hồ Chí Minh triển khai tiêm vaccine Verocell của Sinopharm cho người dân.
Trên mạng xã hội xuất hiện một số đăng tải thất thiệt gây dư luận tiêu cực.
Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh đã lên tiếng bác bỏ, đồng thời đang xác minh để xử lý đối tượng vi phạm.
Một tài khoản Facebook chụp hình hàng ghế trống và ghi nội dung.
Người dân quận 12 bỏ về khi biết tiêm vaccine Trung Quốc.
Chiều tối ngày 13 tháng 8, Thành ủy Tp hcm khẳng định vào hôm đó, quận 12 không tổ chức tiêm vaccine.
Các cơ quan chức năng của thành phố đang truy tìm và xử lý nghiêm đối với chủ tài khoản Facebook đăng tải thông tin giả trên.
Còn tại điểm tiêm trên đường Huyền Trân Công Chúa, quận 1.
Ban tổ chức tiêm vaccine cho một số người dân loại AstraZeneca trước.
Khi đã hết loại này, quận đã phát loa tuyên truyền rõ ràng, bắt đầu tiêm Verocell của Sinopharm.
Hai người dân tự nguyện tiêm đã ở lại, những người chưa đồng ý thì được hướng dẫn ra về.